Ngày 10 tháng 8, Liên đoàn Lao động tỉnh Hậu Giang tổ chức lễ trao học bổng Tấm lòng vàng năm 2018.
Cho gần 180 học sinh, sinh viên là con của cán bộ công chức, viên chức và người lao động trên địa bàn tỉnh vượt khó học tốt.
Theo đó, học sinh cấp 1 sẽ nhận suất học bổng 500.000 đồng, 700.000 đồng cho học sinh cấp 2, 800.000 đồng cho học sinh cấp 3.
1 triệu đồng đối với sinh viên và kèm theo quà tặng. Tổng giá trị học bổng và quà tặng các em lần này gần 770 triệu đồng.
Được biết, từ đầu năm đến nay, các cấp công đoàn trên địa bàn tỉnh Hậu Giang đã vận động quỹ Tấm lòng vàng trên 1,3 tỷ đồng cùng 5.000 quyển vở.
Những việc làm ý nghĩa và kịp thời này sẽ góp phần giúp các em có điều kiện học tập tốt, an tâm đến trường, nhất là năm học mới sắp bắt đầu.